Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, khiến một người thiệt mạng.
Ngày 1 tháng 4, cơ quan chức năng quận Nam Từ Liêm, Hà Nội bước đầu xác định được nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm là do một nữ nghi phạm châm lửa tự đốt.
Theo đó, trích xuất từ camera an ninh tại hiện trường, sân nhà số 4 ngõ 60 đường Phú Đô.
phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vào thời điểm 19 h ngày 31 tháng 3.
Xuất hiện một nữ nghi phạm mặc quần áo chống nắng đi từ góc sân ra đứng cạnh khoảng 5 chiếc xe máy liên tục châm lửa.
Sau khoảng 3 đến 4 lần châm lửa, đám cháy bùng lên từ một chiếc xe máy rồi lan ra nhiều chiếc bên cạnh.
Nghi phạm sau khi gây ra vụ việc đã bỏ chạy trên một chiếc xe máy.
Hiện cơ quan chức năng đã tạm giữ nữ nghi phạm này và tiến hành lấy lời khai ban đầu.
Vào chiều tối qua ngày 31 tháng 3.
Một đối tượng có dấu hiệu thực hiện hành vi cướp ngân hàng thì bị lực lượng chức năng nhanh chóng ngăn chặn và bắt giữ.
Đối tượng Trần Tuấn Anh trú tại phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Điều khiển xe máy tới phòng giao dịch đán Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Nam Thái Nguyên, sau một hồi quan sát đã đi vào chi nhánh đổ xăng ra sàn phòng giao dịch.
Thấy vậy, lực lượng bảo vệ của chi nhánh đã khống chế được đối tượng và báo cho lực lượng công an đến kịp thời bắt giữ đối tượng.
Theo lời khai ban đầu, do gia đình đang nợ số tiền khoảng 2 tỷ đồng.
Tuấn Anh đã lên kế hoạch đi cướp ngân hàng để lấy tiền trả nợ.
Từ ngày 29 tháng 3, đối tượng đã đi từ Vĩnh Phúc đến Thái Nguyên, thuê phòng trọ và đi quanh thành phố để tìm địa điểm gây án.
Chiều ngày 31 tháng 3, thấy phòng giao dịch đán vắng người nên đối tượng đã quyết tâm thực hiện hành vi cướp tài sản.
Công an thành phố Thái Nguyên đã tiến hành khám nghiệm hiện trường và tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Hiện đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật đối với Nguyễn Văn Đầy.
sinh năm 1980, chú huyện Long Hồ, về hành vi giết người xảy ra vào trưa ngày 30 tháng 3.
Tại một công ty trong khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vào trưa ngày 30 tháng 3 năm 2022, Nguyễn Văn Đầy biết được vợ của mình bị đồng nghiệp sinh năm 1990.
chú huyện Tam Bình, dùng lời lẽ thô tục xúc phạm.
Đầy đã đến bộ phận nạn nhân làm việc để hỏi chuyện thì xảy ra đánh nhau.
Trong lúc xô xát, nạn nhân đã tử vong.
Kết quả khám nghiệm, nguyên nhân tử vong của nạn nhân là do sốc mất máu cấp.
Sau đó Đầy đã đến đồn công an khu công nghiệp Hòa Phú để đầu thú.
Hai tụ điểm đánh bạc tại phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa và xã Thanh Sơn, huyện Định Quán.
Đã bị công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 90 triệu đồng tiền mặt trong người các đối tượng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc đánh bạc.
Qua sàng lọc, cơ quan công an xác định có 17 đối tượng chú tỉnh Đồng Nai tham gia đánh bạc.
Nên đã tiến hành tạm giữ.
Còn tại tỉnh Phú Yên hôm qua thì hàng loạt tuyến giao thông đã bị hàng loạt tuyến giao thông tại thành phố Quảng Ngãi.
Đã bị ngập sâu do mưa lớn.
Tại huyện Tuy An đến nay vẫn còn hai người mất tích là cháu Trần Văn Thiện.
Sinh năm 2008 tại xã An Hòa Hải.
Và Nguyễn Sam sinh năm 1982 tại xã An Hòa Hải bị cuốn trôi khi ở trên thuyền để ra khu vực nuôi tôm hùm.
Đối với nuôi trồng thủy sản, hơn 2.400 lồng ươm tôm hùm giống bị cuốn trôi.
Người dân địa phương vẫn đang nỗ lực trục vớt tàu thuyền bị đánh chìm vào bờ để sửa chữa.
Và vớt những con tôm hùm giống khỏi còn sót lại để tiếp tục ươm nuôi.
Việc sóng to gió lớn xảy ra vào thời điểm này và gây thiệt hại nặng là điều hiếm gặp.
Hiện lực lượng công an Phú Yên đang triển khai các biện pháp giúp cho dân khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ này.
Theo lộ trình của chương trình giáo dục phổ thông năm 2018.
Thì năm nay sách giáo khoa phổ thông mới sẽ tiếp tục được thực hiện ở khối 3, khối 7 và khối 10.
Đây là năm thứ ba liên tiếp ngành giáo dục cho ra mắt bộ sách mới trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Hiện các nhà trường đang gấp rút cho giáo viên tìm hiểu và tập huấn để kịp năm học mới.
Năm nhà xuất bản được phê duyệt với 127 đầu sách giáo khoa của cả ba khối lớp 3, 7 và 10.
Theo các tác giả biên soạn sách lần này cho biết, chương trình mới bên cạnh đổi mới về cách tiếp cận, phát triển năng lực.
Chương trình còn được xây dựng theo hướng phân hóa và gần với định hướng nghề nghiệp của học sinh.
Những cái chủ đề của từng tiết học là không để bẻ vụn ra.
Mà phải thiết kế những chủ đề mà có tính khái quát hơn, mang tính hệ thống hơn.
Học sinh sẽ gia công và.
Kết nối được nhiều cách nhất để có thể là tích hợp, để mà linh hoạt trong việc vận dụng vào đời sống và giải thích những vấn đề của lý thuyết.
Thì đó là cái lựa chọn là chủ đề là phải rộng, thì đó là một cái nguyên tắc và mới hơn ở trước.
Bởi vậy mà hiện nay trong sách giáo khoa thì ít người ta không thiết kế theo từng bài một tiết học.
Mà hiện nay trong sách giáo khoa, đặc biệt là sách giáo khoa của sinh học 10 của Bộ Khánh Diệu.
Chúng tôi thiết kế ít nhất là từ 2 tiết cho đến 4 tiết là tối đa.
Để đủ.
Để mà có thời gian để giáo viên thi công phát triển năng lực.
Hiện các nhà trường đang gấp rút cho giáo viên tập huấn theo chỉ đạo của phòng giáo dục và Sở Giáo dục Đào tạo.
Hiện tại thì khi mà các cái buổi tập huấn từ Sở Giáo dục và từ phòng giáo dục xong thì về nhà trường chúng tôi cũng có những triển khai tiếp tục tới giáo viên.
Và đối với đội ngũ ban giám hiệu nhà trường, các cái tổ trưởng chuyên môn thì chúng tôi cũng có những cái buổi làm việc để cùng đưa ra ý kiến.
Cùng đưa ra những cái tìm hiểu hoặc là những cái thống nhất, tìm ra những cái ưu việt của từng bộ sách.
Năm nay, với chương trình mới ở bậc phổ thông, đối với lớp 10 sẽ có hơn 100 tổ hợp môn học để học sinh lựa chọn.
Học sinh phải chọn 5 môn từ 3 nhóm môn học, mỗi nhóm chọn ít nhất một môn học.
Một cái hướng mà phù hợp với nguyện vọng của các em, phù hợp với năng lực của các em thì lúc đấy các em mới có thể là theo suốt cả 3 năm học.
Để định hướng cho các em.
Tới cái trường đại học hoặc là cái nghề nghiệp của các em. Thì đấy cũng là chính là cái mà mục đích của cái bộ sách giáo khoa mới đề ra.
Theo yêu cầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các sở giáo dục và đào tạo có trách nhiệm phối hợp với các nhà xuất bản.
Tổ chức hội nghị giới thiệu sách giáo khoa. Thời gian hoàn thành trước ngày 31 tháng 3 năm 2025.
Để các trường có thời gian lựa chọn, tập huấn tới giáo viên về chương trình mới, phát hiện tháo gỡ các khó khăn trong quá trình thực giảng. Các giáo khoa đảm bảo theo chương trình của Bộ Giáo dục.
Đào tạo. Tuy nhiên thì ý tưởng của mỗi cuốn sách của mỗi nhóm tác giả thì có những cái sự khác nhau.
Nên chính vì vậy thì chúng tôi rất là mong muốn là các thầy các cô hãy chú ý lắng nghe.
Để hiểu rõ được cái ý tưởng của tác giả khi thiết kế cái cuốn sách ở mỗi một môn học.
Và từ đó có thể nghiên cứu, có thể trao đổi trong tổ nhóm để tham mưu với lãnh đạo các nhà trường.
Để lựa chọn cái bộ sách phù hợp với trường mình.
Những sai sót trong sách lớp 1, lớp 2 đã xuất hiện ở các bộ sách phát hành trước đó.
Mong muốn lựa chọn được những cuốn sách ưu việt nhất, phù hợp với điều kiện của nhà trường, học sinh đang được đặt ra.
Và tiếp nối chương trình, xin mời quý vị theo dõi những chính sách đáng chú ý có trong bản tin sáng ngày hôm nay.
thuế bảo vệ môi trường đối với xăng
từ ngày một tháng bốn đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai thuế bảo vệ môi trường đối với xăng
Trừ xăng ethanol, dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn, mỡ nhờn sẽ được giảm 50%.
Giảm 70% mức thuế bảo vệ môi trường đối với dầu hỏa.
Theo tính toán của Bộ Tài chính, việc giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng, dầu, mỡ nhờn như đề xuất.
Sẽ góp phần trực tiếp làm giảm giá bán lẻ xăng, dầu, mỡ nhờn, bao gồm cả thuế giá trị gia tăng.
Theo thông tư số 12 năm 2022 thì doanh nghiệp tổ chức về du lịch sẽ được hỗ trợ một phần kinh phí đào tạo.
Bồi dưỡng, nâng cao trình độ kỹ năng nghề cho lao động nghề du lịch với số tiền như sau.
Đối với người tham gia khóa đào tạo nghề đến 3 tháng, mức hỗ trợ tính theo mức thu học phí của cơ sở đào tạo nghề nghiệp.
Và thời gian học nghề thực tế, nhưng tối đa không quá 4.500.000 đồng một người một khóa đào tạo.
Đối với người tham gia khóa đào tạo nghề trên 3 tháng, mức hỗ trợ tính theo tháng, mức thu học phí và thời gian học nghề thực tế.
nhưng tối đa không quá một triệu năm trăm linh nghìn đồng một người một tháng và thời gian hỗ trợ tối đa không quá sáu tháng